Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, Ủy ban nhân dân thành phố đã quyết định thành lập đoàn kiểm tra liên ngành công tác an toàn thực phẩm Tết Trung thu năm 2020.
Các đoàn liên ngành sẽ tập trung vào kiểm tra công tác triển khai chỉ đạo của các quận huyện thị xã về an toàn thực phẩm.
Phối hợp cùng ban chỉ đạo tại 30 quận huyện thị xã để kiểm tra trực tiếp các cơ sở kinh doanh, sản xuất bánh trung thu trên địa bàn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân trong buổi kiểm tra của đoàn liên ngành.
Tại địa bàn quận Tây Hồ hiện có 20 cơ sở sản xuất và kinh doanh bánh trung thu.
Đoàn liên ngành đã kiểm tra đột xuất một số cơ sở.
Ngay khi thanh kiểm tra, các cửa hàng phải bảo đảm chứng minh được nguồn gốc nguyên liệu, các chất phụ gia.
Quá trình chế biến, môi trường sản xuất cũng như đóng gói sản phẩm có đáp ứng các quy định về an toàn thực phẩm hay không. Tôi kiểm tra hệ thống hồ sơ sổ sách, đặc biệt đó là các cái bản tự công bố chất lượng sản phẩm và kết quả kiểm định trên cơ sở những.
Cái bản tự công bố và cái kết quả kiểm nghiệm cái sản phẩm thì chúng tôi kiểm tra thực tế cái sản phẩm đang được bày bán trên địa bàn.
Có phát hiện những cái nghi ngờ đấy thì chúng tôi sẽ giao cho đơn vị chức năng là lấy mẫu thực tế cái sản phẩm đó để đi xét nghiệm.
Hiện nay, trên toàn thành phố đã thành lập hơn 600 đoàn kiểm tra, từ cấp thành phố cho đến quận, huyện, xã, phường, thị trấn.
So với năm 2019, các cơ sở có phần hạn chế hơn.
Tế Hà Nội cho biết các cơ sở tuy hạn chế hơn về số lượng và quy mô.
Tuy nhiên đã tập trung hơn vào vấn đề bảo đảm an toàn thực phẩm, chất lượng sản phẩm và cả công tác phòng chống dịch.
Nhiều cơ sở cửa hàng đã trang bị cho nhân viên đầy đủ khẩu trang, găng tay, yêu cầu khách hàng bảo đảm độ giãn cách.
Tuy nhiên vẫn còn một số hạn chế.
Hạn chế thứ nhất đó về cơ sở vật chất vẫn còn chưa đảm bảo.
Đặc biệt là về xưởng rồi kho.
Thứ hai nữa là cán người tham gia.
Sản xuất chưa đầy đủ vấn đề khám sức khỏe.
Kiểm tra một số cơ sở thì phiếu khám sức khỏe đã hết hạn.
Vấn đề thứ ba nữa là cái trao đổi với cái kiến thức của người sang tham gia sản xuất thì vẫn còn là hạn chế.
Hiện chỉ còn hơn một tuần nữa là đến Tết Trung Thu.
Do đó, các quận huyện cần tăng cường thanh kiểm tra.
Việc bảo đảm an toàn thực phẩm các mặt hàng thường được sử dụng nhiều trong dịp này.
Sau Trung thu thì tiếp tục các hoạt động giả soát với thực phẩm.
Bánh trung thu có hạn sử dụng.
Thông tin về các cơ sở không bảo đảm để cảnh báo cho người dân.